Với khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, mưa xảy ra ít hơn, nhiệt độ giao động từ 25 đến 28 độ.
Còn các tỉnh thuộc Nam Trung Bộ từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận trời vẫn có nắng, nhiệt độ trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Thời tiết tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay nói chung ít biến đổi.
Trên cả hai khu vực phổ biến không mưa, ngày trời nắng.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Còn đối với Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến từ 30 đến 32 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, khu vực phía bắc của Bắc Biển Đông.
Trong đó có huyện đảo Hoàng Sa và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió đông bắc hoạt động mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.